Khi mà nhắc tới Huế, người ta thường nghĩ ngay đến những đền đài lăng tẩm, những cung điện lộng lẫy, nơi các vị vua cuối cùng của triều Nguyễn sinh sống.
Và cũng thật thiếu sót nếu không nhắc tới một di sản kiến trúc vừa mang nét tinh hoa quý tộc, vừa thể hiện màu sắc truyền thống dân dã, mộc mạc mà gần gũi.
Kiến trúc đó không chỉ tạo nên phần hồn cho kinh thành Huế, mà nó còn khiến những làng quê ven sông thêm thanh bình, thêm yên ả.
Hãy cùng chúng tôi ghé thăm những ngôi nhà rường, nơi đã chứng kiến biết bao sự thay đổi thăng trầm theo thời gian.
Thế hệ đời người.
Từ xưa tới nay, người ta vẫn gọi Huế là xứ mộng mơ.
Có lẽ sự mộng mơ không chỉ đến bởi những cung điện vàng son, những đền đài lộng lẫy, những lăng tẩm uy nghiêm, những danh lam cổ tự trầm tư u tịch.
Mà đó còn là sự mộng mơ của một cố đô mang trong mình vẻ đẹp thanh bình, yên tĩnh với những khu vườn xanh mướt, những ngôi nhà rường nhuộm nét rêu phong.
Nhà rường Huế chính là thể hiện sự hòa hợp giữa đời sống con người và cây cỏ, giữa.

Ở Huế, nhà rường không đơn thuần là nơi để ở mà nó được xem như một tác phẩm nghệ thuật, là sự tiếp nối truyền thống của gia đình, dòng họ và cũng là sự tiếp nối mạch nguồn văn hóa Huế trong kiến trúc, cảnh quan.
Chỉ cần nhìn không gian của ngôi nhà rường, người ta dễ dàng nhận ra được tâm hồn và phong cách sống của chủ nhân.
mà đó còn là sự mộng mơ của một cố đô mang trong mình vẻ đẹp thanh bình yên tĩnh với những ngôi nhà dường nơi đã chứng kiến biết bao sự thay đổi thăng trầm tư ưu tịch
mà đó còn là sự mộng mơ của một cố đô mang trong mình vẻ đẹp thanh hóa huế trong kiến trúc cảnh quan
Ngôi nhà chính có ba gian hai trái, tiền đường dành cho việc thờ phụng tổ tiên, với trang trí nội thất khá đặc trưng như các bức đại tự, hoành phi, đối, liễn.
Ngôi nhà ngang cũng thiết kế theo kiểu ba gian hai trái, nối với nhà chính bằng một mái nhà cầu xinh xắn, khép kín với khu bếp ở hậu hiên.
Căn nhà lợp ngói liệt.
Ẩn mình dưới vườn cây rộng và xanh ngát, tạo nên một không gian yên bình đến lạ.
Không chỉ riêng mảnh đất cố đô mà từ các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị cho tới Quảng Ngãi cũng có loại nhà này.
Mặc dù vậy, kiến trúc nhà rường vẫn được coi là một di sản đặc trưng của Huế và đã trở thành một bộ phận không thể tách rời của văn hóa Huế.
Nhà rường là loại nhà có.
Hệ thống kết cấu cột kèo bằng gỗ được liên kết hoàn toàn bằng chốt, mộng gỗ để có thể tháo lắp dễ dàng.
Rường trong tên gọi nhà rường là một cách nói ngắn của rường cột.
Một điểm đặc trưng của ngôi nhà rường xứ Huế đó là thường được đặt trong một không gian rộng, có cây cối xung quanh và theo nguyên tắc của thuật phong thủy.
Như phải có bình phong đóng vai trò chắn gió độc trước nhà.
Hay một bể nước.
Đặt trong sân không chỉ điều hòa nhiệt độ mà còn làm cho không gian thêm thư thái, dễ chịu.
Đồng thời, thủy cũng là yếu tố quan trọng góp phần mang lại sự thịnh vượng giàu có cho gia chủ.
Để hiểu thêm về ý nghĩa và sự đặc biệt trong kiến trúc của những ngôi nhà rường Huế.
Chúng tôi đã ghé thăm ông Nguyễn Xuân Hoa, một trong những người tâm huyết với văn hóa Huế.
Trong khu vườn ý thảo của ông.
Hiện nay có tới ba ngôi nhà rường và được ông dày công xây dựng giữa không gian xanh mướt.
Và trong những câu chuyện mà ông chia sẻ.
Ta có thể thấy rõ tình yêu nồng nàn dành cho văn hóa Huế cũng như nghệ thuật kiến trúc nhà rường.
Cái nhà rường nó không những là một cái không gian sống, không gian sinh hoạt.
Mà nó như là một cái không gian văn hóa.
Nó góp một phần rất quan trọng.
Trong việc hình thành cái cung cách sống, cung cách ứng xử, cái lối sống của người Huế.
Ví dụ như cái ngôi nhà rường thì trước hết ở vị trí trang trọng nhất phải là bàn thờ gia tiên.
Thì người con sinh hoạt như vậy bao giờ cũng trước mặt mình là một bàn thờ gia tiên rất trang trọng.
Họ luôn luôn bị cái ý thức là tưởng nhớ tiền nhân, cái ý thức về gia tộc nó rất sâu.
Cái sinh hoạt ở cái ngôi nhà rường thì nó rất nề nếp.
Không thể ồn ào, không thể lộn xộn.
Đi đứng là nó phải đúng theo cái trình thức.
Và vì vậy nó hình thành nên một cái cung cách sống.
Có thể nói là nó vừa nhẹ nhàng mà vừa lễ nghi.
Trong ứng xử, lề lối sinh hoạt.
Còn cái nhà mà năm gian hai chái là rất hiếm.
Nhà đó thường là một cái ngôi nhà thờ.
Hoặc một cái nhà mà của một bậc đại gia.
Cái nhà rường ở Huế, cái đặc biệt của nó không phải chỉ là cái phần kiến trúc gỗ.
Mà còn là cái kết cấu của một ngôi vườn.
Đó là cái nét khác biệt giữa nhà rường ở tại Huế và nhà rường ở các vùng đất khác.
Ví dụ ở Quảng Trị cũng có những ngôi nhà rường rất đẹp.
Nhưng mà cái không gian của ngôi nhà rường Quảng Trị thì nó không có một cái không gian đặc trưng như ở Huế.
Bởi vì cái vùng đất Kinh Kỳ người ta phải rất trang trọng trong cái không gian sinh hoạt của mình.
Ví dụ cái cổng thì cái cổng của những ngôi nhà rường của Huế thường là cổng có mái che.
Người ta trổ cổng cũng theo những cái kích thước của lỗ ban ngày trước.
Người ta có những cái hòn non bộ, những cái mảng cây xanh.
Nó tạo ra một cái thiên nhiên thu nhỏ.
ở trong cái ngôi nhà rường
Ngôi nhà của mình.
Thành ra con người giữa con người và thiên nhiên.
Nó rất gần nhau.
Và có lẽ đó nó cũng tạo ra một cái phong cách cho người Huế.
Trong một không gian vườn như vậy thì người ta sống có vẻ nhẹ nhàng hơn.
Người ta có vẻ yên ả hơn.
Người ta lại có cái xu hướng gắn liền gắn bó với thiên nhiên.
Có cái xu hướng nghiêng về nội tâm.
Cái không gian đó chính là một cái phần cùng với ngôi nhà rường.
Nó tạo ra cái cốt cách.
Nó hình thành dần.
Một cái lề lối ứng xử cho người Huế.
Từ khi họ còn là đứa trẻ.
Cho đến khi họ trưởng thành.
Nhà rường Huế không chỉ độc đáo bởi sự kết hợp hài hòa giữa thiên nhiên, con người.
Mà nó còn được tạo dựng bởi tài năng, trí tuệ.
Và công sức của những người thợ tài hoa đã được đúc kết và hoàn thiện qua nhiều thế hệ.
Từ hệ thống kèo cột tới những nét hoa văn chạm trổ.
Tất cả đều được xử lý vô cùng khéo léo và tinh tế.
Ngôi nhà rường bao giờ nó cũng được kết cấu bằng một hệ thống rất nhiều hàng cột.
Nó có đến bốn cái loài hàng cột.
Gọi là cột hàng nhất, cột hàng hai, cột hàng ba và cột hàng hiên.
Thành nhìn ngôi nhà chúng ta thấy là các cái cột nó nối kết với nhau.
Bằng những cái xuyên, những cái trến.
Nó tạo ra một cái liên kết bằng gỗ mà rất vững chắc.
Ngôi nhà rường không bao giờ người ta chôn cái cột xuống dưới đất.
Người ta phải để cột trên một cái viên đá tảng.
Nhưng mà dù gió bão rất lớn ở tại Huế.
Cũng không bao giờ nó xô lệch được cái ngôi nhà rường.
Bởi vì cái mối liên kết giữa hệ thống kèo cột.
Cái mối liên kết rường cột này.
Nó rất vững chắc.
Và để tạo cái liên kết này.
Thì người ta lại sử dụng cái hình thức chạm khắc.
Rất đơn sơ.
Nhưng mà rất tinh tế.
Tất cả các hệ thống.
Đầu kèo, từ xuyên, từ trến, đông tay.
Đều được chạm khắc.
Và người ta tạo thành một cái hình thức trang trí.
Trong ngôi nhà.
Nó rất là thẩm mỹ.
Mà có tính thẩm mỹ cao.
Ngôi nhà rường Huế nó bao giờ nó cũng phải có cái trần.
Mà người Huế gọi là cái rầm thượng.
Trên đó để thóc lúa.
Để những cái thứ mà có thể là chống ẩm ướt và mưa bão.
Và dù là gần như là cái phần kho của ngôi nhà.
Nhưng mà người ta lại che bằng những cái dải liêm ba.
Và được chạm khắc.
Được trang trí bằng những cái chi tiết.
Và có tính thẩm mỹ rất cao.
Thậm chí là người ta còn khảm trai vào đấy nữa đúng không?
Người ta khảm xà cừ vào đấy.
Và người ta chọn những cái chữ mà hay đẹp nhất.
Để đặt vào vị trí trang trọng nhất.
Ví dụ ở đây là chữ thọ.
Bên kia là chữ quý.
Bên đây là chữ lộc chẳng hạn.
Thì những cái hình thức trang trí trong một cái ngôi nhà rường truyền thống.
Có thể nói là nó rất nhẹ nhàng.
Nhưng mà nó là rất tinh tế.
Và các bạn thấy.
Cái ngôi nhà rường.
Nó có cái đặc trưng của cái vùng mà.
Đặc trưng về thổ nhưỡng.
Có cái vùng Huế.
Có lẽ ngoài cái chuyện là nối kết hệ thống cột.
Để chống bão.
Thì người ta làm một cái hệ thống mái.
Để chống dột.
Bởi vì Huế là nơi mưa rất nhiều.
Và họ lợp bằng một cái ngói.
Mà chỉ có riêng ở Huế thôi.
Gọi là ngói liệt.
Chúng ta đứng để.
Đứng ở dưới.
Thì thấy một lớp ngói thôi.
Nhưng mà trên.
Trên từng tấm ngói này.
Là họ trồng năm cái tấm ngói khác nhau.
Từng tấm ngói.
Chưa đầy 1 cm.
Thì là rất là.
Và rất khít.
Thành ra nước mưa không lọt vào được.
Nhưng mà ngày nắng.
Thì nó lại mát hơn.
Là vì đó là một hệ thống cách nhiệt rất cao.
Và vì vậy làm một cái ngôi nhà rường.
Thì riêng phần mái.
Là họ tốn bằng.
Một cái phần mái của cái ngôi nhà bình thường.
Có thể nói là.
Nhà rường không phải là một cái.
Không gian để.
Mà còn là một không gian văn hóa.
Nó tạo nên cốt cách.
Tạo nên cái phong thái của người Huế.
Người Huế sống không xô bồ lắm.
Là bởi vì.
Họ trưởng thành trong một cái không gian.
Rất yên tĩnh có ngôi nhà rường.
Họ có một cái hình thức ứng xử rất nề nếp.
Cái cấu trúc của ngôi nhà rường.
Nó tạo ra một cái không gian.
Buộc người ta phải ứng xử theo cái phương pháp đó.
Phương thức đó.
Và có thể nói.
Cái ngôi nhà rường.
Cái không gian những.
Nhà vườn Huế.
Nó tạo nên cái thần thái chung cho thành phố.
Trước đây người ta hay nói Huế là một thành phố vườn.
Không phải chỉ có những công viên ở bên ngoài đường phố.
Không phải chỉ có hệ thống cây xanh đường phố.
Mà từng ngôi nhà là một không gian xanh.
Vì vậy giữ cho được.
Cái hệ thống nhà rường của Huế.
Vừa là những cái.
Những cái di sản về kiến trúc.
Nhưng mà đồng thời nó là giữ cái không gian xanh.
Giữ cái môi trường.
Trong cái sinh hoạt.
Trong cái đời sống hiện đại.
Có thể thấy.
Ngôi nhà rường truyền thống ở Huế.
Không chỉ là phương tiện cư trú thuần túy của con người.
Mà không gian của nó.
Cũng là một nét đặc trưng về lịch sử.
Văn hóa xứ Huế.
Đó cũng là môi trường thích hợp nhất.
Để bảo tồn thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Có đạo lý truyền thống gia đình.
Ngày nay trong cuộc sống hiện đại.
Những ngôi nhà rường.
Ngày càng ít được sử dụng trong sinh hoạt gia đình.
Người ta chủ yếu dùng nhà rường.
Để làm nơi thờ tự tổ tiên.
Và đặc biệt.
Là đưa vào khai thác du lịch.
Rất nhiều quán cà phê.
Rất nhiều những nhà hàng.
Với kiến trúc nhà rường ra đời.
Tạo thành điểm nhấn thú vị cho du khách.
Khi đến Huế.
Lại trở thành một đại sứ du lịch.
Vừa mang nét đặc trưng dân dã.
nhưng cũng đầy mới mẻ.
Cho những ai.
Lần đầu tới Huế.
Khi người ta nói đến Huế.
Là ta nghĩ là cái nhà rường.
Mà nói về cái nhà rường.
Tôi nghĩ tới Huế.
Cho nên khi mà.
Những cái người mà.
Họ đi phương xa về.
Là họ cũng thích ghé cái nhà rường của mình uống cà phê.
Nhưng mà cái người tỉnh khác đến á.
Là người ta cũng.
Thích ngôi quán của mình.
Là người ta.
Tìm những cái nét của Huế.
Tôi sưu tầm những cái nhạc.
Như về Huế.
Hoặc là những cái nhạc mà.
Ví dụ như Trịnh Công Sơn.
Hoặc hòa tấu.
Để mình tạo cái không gian.
Mềm mại.
Vậy hắn có cái chi đạo.
Lôi cuốn khách hơn.
Vừa thân quen.
Vừa gần gũi.
Và cũng đong đầy.
Hoài niệm xưa cũ.
Những ngôi nhà rường.
Dưới những tán cây xanh.
Và làm nên.
Cho xứ Huế.
Kiến trúc nhà rường.
Từ cuộc sống đời thường.
Còn bước cả.
Thiền môn Phật giáo.
Những ngôi chùa Huế.
Con đường nhỏ.
Rợp bóng cây.
Chùa Huyền Không Sơn Thượng.
Một buổi chiều hè.
Những ngôi chùa khác.
Huyền Không Sơn Thượng.
Ngôi nhà vườn nào.
Đều cảm nhận được sự.
Cái ngôi chùa.
Thì ở Huế.
Của cái nhà xưa của nó.
Có nhà rường ạ.
Cho nên là.
Chọn cái mẫu nhà rường.
Và tất cả những cái công trình chính của.
Xung quanh bên ngoài của nó.
Cái dáng dấp nhà vườn Huế. Thì những cái người Huế mà lớn tuổi ấy, thì khi mà đến chùa.
Người ta sẽ thấy.
Thân quen ạ.
Nó rất là giống ngôi.
Cái ngôi vườn xưa.
Của ông bà người ta.
Người ta đến đây.
Người ta cảm nhận được cái nét.
Xưa cũ.
Rất là gần gũi.
Rất là giống với là.
Những cái ngôi nhà.
Của ông bà người ta xưa.
Nhà chùa mới chọn.
Lối kiến trúc này.
Và xin giới thiệu với chị.
Đây là chánh điện.
Của chùa Huyền Không Sơn Thượng.
Mời chị vào.
Tham quan ạ. Vâng ạ.
cái hệ thống ban thờ
nó sẽ khác
bác tông ạ
nam tông chỉ có thờ
mỗi phật tích ca
Ở đây là cái hệ.
Nam Tông.
Nên cái hệ.
Thờ ấy là nó.
Xe khách bắt.
Tông ạ. Thì Nam Tông chỉ có.
Mỗi Phật.
Thích Ca. Và cái
Thờ ấy, nó không có.
Tất cả các.
Rất là cao.
Như kiểu miền Bắc.
Cũng sẽ không nhiều.
Và màu sắc.
Như kiểu miền Nam ạ.
Xin giới thiệu với chị.
Đây là tất cả.
Đây là nhà rường ạ.
Như căn nhà rường này.
Ba giang hai trái.
Nhà rường này.
Đã được cách điệu ạ.
Có nghĩa là.
Nhà rường xưa.
Thì nó lại thấp ạ.
Nó thấp.
Còn khi mà.
Bây giờ làm lại.
Thì người ta sẽ làm cao lên ạ.
Và nhà rường của Huế.
Thì cái phần.
Chạm trổ này.
Khá là nhiều ạ.
Nhưng mà khi mà.
Ở trong chùa mà các cái phần chạm trộn này nhiều quá.
Thì thành ra.
Nó sẽ bị rối.
Cho nên nhà chùa sẽ.
Lược giảm đi rất là nhiều.
Lực giảm đi.
Và cách tiểu nó.
Làm cách điệu lại.
Và mình sử dụng những cái.
Hoa lá cảnh.
Mềm mại nó.
Mang những cái yếu tố.
Và những cái nét mỹ học thôi.
Chứ nó không.
Mang yếu tố.
Những cái con vật.
Hay những cái thần vật.
Của bên ngoài hay những cái yếu tố mang tính cung đình.
Quanh đây làm thì bằng tranh tre trúc chỉ.
Và những câu đối này.
Mình cũng làm.
Thân thiện với môi trường.
Đặc biệt là chùa này.
Đa số sử dụng ngôn ngữ là toàn.
Chữ Việt.
Các ngôi chùa hay những cái nhà.
Hay là những cái phủ.
Thì người ta sẽ xây dựng theo phong thủy.
Một cái yếu tố.
Là phong thủy ạ.
Thì chùa này.
Khi mà xây dựng ở đây.
Cũng không xây dựng.
Dựa trên phong thủy.
Mà nó sẽ có một cái.
Cái khác ạ.
Người ta sẽ xây dựng.
Ở trên một cái.
Gọi là khí.
Có nghĩa là làm sao?
Để nó cân bằng.
Về mặt khí á.
Có nghĩa là.
Khi mà chị đến.
Một cái không gian này.
Chị sẽ thấy.
Cây cỏ hay là đất đá.
Và chánh điện này.
Nó làm cho người mình.
Quân bình ạ. Có nghĩa là chị ở bên ngoài có thể rất là căng thẳng.
Mệt mỏi gì đấy.
Nhưng mà vào đây.
Cái không gian.
Và cái không khí.
Nó tỏa ra.
Mình rất là quân bình.
Thứ hai nữa là.
Mà khi nó ổn định.
Thì mình đến đây.
Mình sẽ không cảm thấy sợ.
Rất nhiều cái ngôi đền.
Mà chị vào.
Chị sẽ cảm giác sợ.
Nhưng mà ở chùa này.
Thì không có một cảm giác sợ nào cả.
Tại vì ở.
Cái không khí.
Nó tỏa ra.
Hay là bên ngoài đều quân bình ạ.
Cái này quân bình ở đây là cái chủ đạo xây dựng.
Cái người mà đứng ra.
Coi công trình xây dựng.
Là phải để ý.
Về mặt khí học ạ.
Khi mà mọi thứ quân bình.
Thì mình sẽ thấy.
Rất là gần gũi.
Ngôi chùa này.
Thì mình đi vào.
Giống như nhà của mình.
Không tạo ra một cái.
Cái cảm giác.
Cho người ta sợ.
Thì đây là.
Một trong những cái điểm.
Rất là khác biệt.
Giữa nhà chùa.
Và nhà ở bên ngoài.
Lấy thiên nhiên làm chủ đạo.
Lấy cốt nhà rường.
Thể hiện một nét văn hóa đất Huế.
Tất cả mở ra một không gian giản dị.
Với những khóm tre la đà.
Những con đường xanh mướt hàng cây.
Khiến những ai từng lớn lên.
Dưới mái nhà rường truyền thống.
Đến Huyền Không Sơn Thượng.
Như được trở về với ký ức.
Với ngôi nhà.
Và khu vườn xưa.
Huyền Không Sơn Thượng.
Rõ ràng là một quần thể kiến trúc.
Của chốn tu hành.
Song lại được kiến tạo.
Theo phong cách trang nhã.
Mang đậm dấu ấn nhà rường Huế.
Gợi lên thi hứng.
Hơn là cảm giác u mặc.
Và những bức thư họa trang trí khắp nơi.
Khiến ta liên tưởng rõ rệt.
Tới một không gian văn hóa cổ điển.
Hơn là sự nghiêm cẩn.
Chốn chùa chiền.
Và đó cũng là lý do.
Khiến Huyền Không Sơn Thượng.
Còn được gọi là chùa thơ.
Một ngôi chùa.
Mang nét riêng rất Huế.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Sản phẩm. Đối với hệ thống di tích Cố đô Huế, sản phẩm.
Sau đó thì nghề bị thất truyền, các lò xưởng đã không còn dấu tích.
Trải qua thời gian, chiến tranh, sự biến thiên của lịch sử, sự khắc nghiệt của thiên nhiên.
Những công trình gắn Pháp Lam bị hư tổn nặng nề và việc trùng tu di tích Cố đô Huế gặp phải thách thức lớn.
Chính tại thời điểm này, chàng kỹ sư trẻ Đỗ Hữu Chiết đã làm nên kỳ tích trong việc hồi sinh nghệ thuật Pháp Lam.
Khó khăn trồng chất khó khăn bởi những ngày đầu đến với công việc phục hồi này.
Gần như anh chẳng có một tư liệu nào để tham khảo, cũng như thiếu thốn cả về máy móc và điều kiện thí nghiệm.
Nó đòi hỏi kết hợp rất nhiều cái nghề, kể cả những cái nghề như chế men, silicat, rồi về chạm trổ đồng, rồi tạo hình tạo phối về mỹ thuật chẳng hạn. Thì.
Tất cả những cái ngành nghề đó đều kết hợp lại thì nó tạo ra sản phẩm mới tạo được sản phẩm Pháp lam.
Thế thì chính cái khó khăn đó thì khi mình đi làm thì bắt đầu phải tập hợp lại tất cả các nghề đó.
Và cái quan trọng nhất là cái kỹ thuật nung đốt lam lúc đó là nó không còn ai biết được nữa, nó gần như là mất hết.
Và cái tư liệu.
Về kỹ thuật thì thời đó thì rất là khó khăn để tìm kiếm.
Do đó chúng tôi phải mày mò từ những cái bước đầu tiên trong cái nghề truyền thống, từng nghề một.
Sau đó mới tập hợp lại để mà đưa ra được những cái kỹ thuật cho Pháp Lam.
Và tiếp tục để mà hoàn thiện thì tôi phải đi học một cái khóa học tiếp tục nữa về ngành vật lý.
Tức là mình đi chuyên sâu về vật liệu, phân tích về vật liệu, tìm hiểu cái bản chất nó như thế nào.
Thì sau một thời gian khoảng gần 10 năm.
Thì chúng tôi đã hoàn thiện được những kỹ thuật này.
Với quan điểm, mỗi di sản đều chứa đựng những giá trị vô cùng quý báu.
Quá trình hồi sinh nghệ thuật Pháp Lam cần phải quyết tâm đến cùng.
Chứ không phải là chỗ dừng chân tạm thời trong những chuyến đi.
Và thế là Đỗ Hữu Chiết cứ tiếp tục hoàn thiện dần dần từ những bước cơ bản nhất.
Sau những nỗ lực trên.

Tám, sản phẩm Pháp Lam thất truyền đã chính thức được hồi sinh.
Và có mặt trong công cuộc phục dựng di tích ở Đại Nội.
Cung An Định và các lăng tẩm triều Nguyễn.
Để có một sản phẩm Pháp Lam phải trải qua nhiều công đoạn.
Đầu tiên là tạo dáng mẫu đồng, rồi tráng men lên và đưa vào lò nung.
Sau đó người thợ mang mẫu vật ra vẽ trang trí.
Rồi lại đưa vào lò nung.
Sản phẩm Pháp Lam của Đỗ Hữu Chiết mang vẻ đẹp phóng khoáng.
Bố cục thoáng, phong cách thể hiện ngày càng đa dạng, phong phú về màu sắc.
Các họa tiết hoa văn đều gần gũi với thiên nhiên và con người.
Ngoài ra, nghệ nhân Đỗ Hữu Chiết còn đem nếp sống văn hóa.
Thói quen, suy nghĩ vào sản phẩm.
Để tạo nên nét riêng cho Pháp Lam Huế.
Mở ra một xu hướng mới trong việc ứng dụng men màu Pháp Lam.
Thì chúng tôi hy vọng là sau một thời gian nữa thì Pháp Lam sẽ được nhiều người biết đến.
Không là phải là một sản phẩm thủ công mỹ nghệ nữa.
Mà là tác phẩm nghệ thuật.
Một cái hướng đi nữa là những cái đồ để trang trí cho những cái công trình nó hiện đại hơn.
Về những cái vật trang trí như đèn.
Rồi bình chóe trang trí hoặc là những cái tấm ốp lát để phục vụ cho trang trí công trình thì chúng tôi vẫn triển khai.
Và bây giờ kỹ thuật có thể làm được tất cả những cái gì mà khách yêu cầu.
Với bàn tay tài hoa ấy, Pháp Lam giờ đây không còn bó buộc trong phạm vi các di tích.
Anh đã sáng tạo ra những kỹ thuật sản xuất pháp lam kết hợp với đồ gỗ, sơn mài, phục vụ trang trí nội thất.
Đây là một cách góp phần hỗ trợ cho ngành thủ công truyền thống phát triển hơn để có thể theo kịp và đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong bối cảnh hiện nay.
Giờ đây, người dân và du khách đến Huế đã có thể bắt gặp Pháp Lam ở khắp nơi.

thời xưa dù là những mảng màu đối lập nhưng tất cả đã cho chúng ta thấy sự phong phú đa dạng

đồng góp quý vị khán giả có thể gửi về hòm thư phongvănhoaacomnhân dân org vn hoặc qua số